Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Ngô Thái Thi, sinh năm 2007, trú tại thành phố Bạc Liêu để điều tra về hành vi giết người.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Ngô Thái Thi có quen biết với một phụ nữ sinh năm 2002.
Hiện đang tạm trú tại nhà trọ trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Vào chiều ngày 28 tháng 8, khi nghe tin bạn của mình bị một người đàn ông là hàng xóm sang chơi.
Và có hành vi sảm sỡ. Thi đã rủ thêm hai người bạn mang theo hai dao tự chế.
Tìm người đàn ông trên để xử lý. Đến nơi, Thi dùng dao chém người đàn ông này và gây thương tích nặng.
Còn tại Nghệ An, một nhóm đối tượng chuyên trộm cắp tài sản liên tỉnh và có nhiều tiền án tiền sự.
Về tội trộm cắp, cướp giật tài sản đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An triệt phá.
Bước đầu khởi tố 4 đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
bốn đối tượng này gồm nông văn hùng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
1980.
Quê tại tỉnh Con Tum và Trần Văn Hải sinh năm 1980, quê tại tỉnh Nam Định.
Đinh Văn Hưng và Đậu Minh Mùi sinh năm 1991 cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ nhóm đối tượng trên thực hiện 6 vụ trộm kết sắt.
Tại các huyện của hai tỉnh Nghệ An và Thanh Hóa, gây thiệt hại gần 500 triệu đồng.
Các đối tượng bị bắt giữ khi đang trên đường di chuyển đến tỉnh Đồng Tháp để thực hiện phi vụ khác.
Tăng vật thu giữ gồm hai xe máy, 5 điện thoại di động, một bộ dụng cụ để phá kết.
Thủ đoạn của các đối tượng tìm đến những nhà có điều kiện kinh tế, nắm bắt quy luật sinh hoạt của gia chủ.
Rồi chọn thời điểm không có ai thì đột nhập vào nhà, cậy phá kết sắt và lấy trộm tài sản.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã hoàn tất cáo trạng, chuyển toàn bộ hồ sơ sang Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Để đề nghị xét xử cựu giám đốc Bệnh viện Mắt thành phố Nguyễn Minh Khải, 50 tuổi và 7 bị can khác tại Bệnh viện Mắt.
Là thuộc cấp của bị can Khải về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Gây thiệt hại cho quỹ bảo hiểm y tế và người bệnh hơn 14,2 tỷ đồng.
Với hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, thất thoát của nhà nước hơn 14,2 tỷ đồng.
Cả 8 bị can bị truy tố theo khoảng 3 điều 222 Bộ luật hình sự, khung hình phạt từ 10 đến 20 năm.
Về trách nhiệm dân sự, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Tuyên các bị can liên đới bồi thường hơn 14,2 tỷ đồng.
Đến nay, một số bị can và người nhà của bị can liên quan đã tự nguyện nộp khắc phục 6,12 tỷ đồng.
Theo cáo trạng năm 2018, Bệnh viện Mắt tp hcm tổ chức thực hiện gói thầu.
Mua sắm thủy tinh thể nhân tạo đơn tiêu năm 2018 để mua sắm vật tư phục vụ điều trị khám chữa bệnh.
Với mục đích can thiệp trái pháp luật vào hoạt động đấu thầu trên, cựu giám đốc Bệnh viện Mắt Tp Hcm.
Đã chỉ đạo các bị can còn lại can thiệp bất hợp pháp vào hoạt động đấu thầu mua sắm thủy tinh thể nhân tạo tại bệnh viện này.
Từ hành vi này, các bị cáo đã gây thiệt hại cho quỹ bảo hiểm y tế và người bệnh số tiền 14,215 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra đã làm việc với 11.161 bị hại là người bệnh, trong đó có 1.979 người đề nghị bồi thường thiệt hại.
Hiện còn 3.637 bị hại. Cơ quan cảnh sát điều tra đã có thông báo trên các phương tiện thông tin đại chúng, nhưng đến nay chưa trình báo.
Cũng trong sáng 5 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tiếp tục phiên sơ thẩm xét xử bị cáo Đinh Hồng Hải.
ngụ tại tp hcm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại phiên xét xử, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố đã đề nghị mức án tù chung thân dành cho bị cáo Đinh Hồng Hải.
Theo đó, Viện Kiểm sát cho rằng hành vi của bị cáo đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm tài sản công dân với số tiền lớn, phạm tội hai lần trở lên, do đó cần cách ly bị cáo ra khỏi đời sống xã hội.
Từ đó đã đề nghị mức án tù chung thân dành cho bị cáo Đinh Hồng Hải.
Buộc Hải có trách nhiệm bồi thường số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Theo cáo trạng, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng kinh doanh nhà Tân Hồng Uy.
Được Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm cấp giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh lần đầu.
Ngày 11 tháng 1 năm 1999, người đại diện theo pháp luật công ty là Đinh Hồng Hải làm giám đốc.
Ngày 30 tháng 6 năm 2004, Ủy ban Nhân dân tp Hcm có quyết định giao 14.753,66 m2 đất cho công ty Tân Hồng Uy.
Để đầu tư xây dựng khu nhà ở phường Bình An, quận 2, tp hcm.
Công ty Tân Hồng Uy đã đầu tư xây dựng xong cơ sở hạ tầng và ký hợp đồng chuyển nhượng hết 41 lô đất cho 31 hộ dân.
Đã thu tiền từ 90 đến 100% giá trị hợp đồng.
Tổng số tiền đã thu là 32,6 tỷ đồng.
Sau đó ngày 11 tháng 10 năm 2005 và ngày 17 tháng 10 năm 2011.
Sở Tài nguyên Môi trường tp hcm đã cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đứng tên công ty Tân Hồng Uy.
Với 41 lô biệt thự nhà liền kề.
Đến nay, có 32 trên 41 lô đã được người dân xây nhà theo cấp phép.
Sở Xây dựng đã cấp 7 giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà cho 10 lô đất và đứng tên công ty Tân Hồng Uy.
Lợi dụng việc 41 lô đất được cấp.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên công ty Tân Hồng Uy.
Đinh Hồng Hải đã làm giả và sử dụng nghị quyết, biên bản họp hội đồng thành viên công ty Tân Hồng Uy.
Và 34 lô đất thuộc 15 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên công ty Tân Hồng Uy.
Để thế chấp đảm bảo các khoản vay của mình.
Qua đó chiếm đoạt tiền cho vay của công ty cổ phần Ochan miền Nam.
Và năm cá nhân với tổng số tiền 264,5 tỷ đồng.
Trong ngày 5 tháng 9, cơ quan chức năng đang điều tra vụ việc một chiếc ô tô bất ngờ bị bốc cháy.
Khi đang đậu trên vỉa hè đường số 19, khu đô thị An Phú, An Khánh, thành phố Thủ Đức.
Vào khoảng 9 giờ sáng, người dân phát hiện một chiếc ô tô đang đậu trên vỉa hè bốc cháy dữ dội.
Nên đã báo cơ quan chức năng.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Thủ Đức.
Đã nhanh chóng điều động cán bộ chiến sĩ và phương tiện chuyên dụng tới hiện trường dập tắt đám cháy.
Tuy nhiên chiếc xe đã hư hỏng nặng.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Trong ngày 5 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước cho biết.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Đồng thời tước giấy phép lái xe 24 tháng đối với nữ tài xế say rượu.
Lái ô tô bị nổ bánh bỏ chạy sau khi gây tai nạn.
hình thức xử phạt đối với người phụ nữ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Ngụ xã Tân Lợi, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Gồm tước quyền sử dụng giấy phép lái xe hạng B2 thời hạn 24 tháng.
Phạt 40 triệu đồng đối với hành vi điều khiển xe trên đường.
Mà trong hơi thở có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Phạt 18 triệu đồng đối với hành vi gây tai nạn giao thông không dừng lại.
Phạt 12 triệu đồng đối với hành vi không đi đúng phần đường gây tai nạn.
Tổng mức phạt là 70 triệu đồng.
Trước đó chiều ngày 10 tháng 7, tại đoạn đường xã Tân Lợi, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Một người dân chạy xe máy đã xảy ra va chạm với ô tô 4 chỗ do người phụ nữ điều khiển.
Chạy từ hướng ngược lại. Hậu quả vụ tai nạn khiến cả hai phương tiện cùng hư hỏng.
Người chạy xe máy bị thương nhẹ. Sau tai nạn, người phụ nữ tiếp tục nhấn ga bỏ chạy.
Thế vậy người dân xung quanh bức xúc đuổi theo. Đáng nói dù bánh trước của xe bị nổ.
Nhưng người phụ nữ vẫn chạy bất chấp sự truy đuổi. Ngay sau khi nhận được tin báo.
Cảnh sát giao thông công an huyện Hớn Quản đã báo các lực lượng phối hợp chốt chặn.
Khi kiểm tra, người phụ nữ có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Sáng nay ngày 5 tháng 9, Công an phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc của tỉnh An Giang cho biết.
Lực lượng công an phường vừa phát hiện tạm giữ trên 1.800 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Chung trong trung tâm thương mại Núi Sam.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút ngày 4 tháng 9 tại một kiosk vắng chủ thuộc trung tâm thương mại.
Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Tổ công tác công an phường Núi Sam đã phát hiện một đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành tiếp cận kiểm tra.
Phát hiện tổ công tác thì đối tượng liền bỏ chạy, bỏ lại phương tiện cùng tang vật để tẩu thoát.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe mô tô đối tượng bỏ lại và trong kiosk có cất giấu trên 329 bao thuốc lá lậu.
Nhãn hiệu Hero và Jet.
Chiều cùng ngày, qua tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng công an phường tiếp tục kiểm tra và phát hiện.
Thu giữ 1.496 bao thuốc lá lậu các loại được đối tượng cất giấu trong kiosk và tủ sắt.
Trong trung tâm thương mại Núi Sam.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai đến thừa nhận là chủ phương tiện và số thuốc lá lậu trên.
Công an phường đã tiến hành bàn giao vụ việc cho đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Châu Đốc.
Để tiếp tục xác minh làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp Hcm, trong 4 ngày nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Các bệnh viện trực thuộc Sở Y tế đã tiếp nhận 9.755 trường hợp cấp cứu tai nạn.
Trong đó có 972 trường hợp do tai nạn giao thông, 1.265 trường hợp tai nạn sinh hoạt, 272 trường hợp đã thương.
trường hợp ngộ độc và 7 836 trường hợp do các nguyên nhân khác.
Có 5 trường hợp tử vong do tai nạn giao thông và 67 trường hợp tử vong do các tai nạn khác.
Tại các bệnh viện thuộc sở y tế.
Bên cạnh đó, các ngày nghỉ lễ, các bệnh viện của tp hcm cũng đã tiếp nhận 23.376 lượt khám bệnh.
Trong đó có 8.640 trường hợp nhập viện nội trú.
Ngoài ra, bệnh viện Chợ Rẫy đã tiếp nhận 1.214 trường hợp cấp cứu.
Trong đó có 244 trường hợp bị tai nạn giao thông, 72 trường hợp chấn thương sọ não, 37 trường hợp tai nạn sinh hoạt.
Mươi trường hợp đã thương, đâm chém, 15 ca ngộ độc thuốc, đặc biệt có đến 33 ca cấp cứu do tự tử.
Bệnh viện Chợ Rẫy cũng đã sử dụng 435 đơn vị máu để điều trị phẫu thuật cấp cứu.